Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương đang phối hợp với công an thành phố Dĩ An.
Truy tìm kẻ tạt acid vào một phụ nữ khiến nạn nhân tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 giờ tối ngày hôm qua, một phụ nữ khoảng 40 tuổi quê ở Nghệ An.
Điều khiển xe máy đi trên đường Vũ Việt thuộc phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An.
Khi gần về đến nhà thì người này bất ngờ bị một nam thanh niên đi xe máy chặn đường.
Rồi tạt dung dịch chất lỏng nghi là acid lên người.
Nạn nhân được người dân gần đó chuyển đến bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Sau đó lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường điều tra và đang truy tìm kẻ gây án.